Ở Việt Nam, chim yến thuộc nhóm 2B trong danh mục thực vật rừng, động vật rừng nguy cấp, quý hiếm cần bảo vệ.
Thế nhưng, nạn tận diệt chim yến lại đang diễn ra ở nhiều địa phương.
Tại Phú Yên, nhiều đối tượng sử dụng lưới tàng hình đánh bắt tận diệt chim yến và các loại chim khác.
Đây là loại lưới mà mắt thường khó có thể nhìn thấy được. Hành động này rất đáng lên án và cần được xử lý nghiêm.
Các vùng ven thành phố Tuy Hòa, sáng sớm và chiều tối, những chiếc lưới tàng hình được giăng giữa cánh đồng mà bằng mắt thường khó có thể nhìn thấy.
Thay vì bay vào những nhà dẫn dụ nuôi gần đó, thì những con chim yến lại bị sa lưới chết hoặc bị bắt để làm thịt bán với giá mỗi con chỉ khoảng 2.000 đồng, gây bức xúc trong nhân dân.
Thực trạng sử dụng lưới tàng hình bắt chim yến ồ ạt trái phép diễn ra phổ biến ở Phú Yên và các tỉnh Nam Trung Bộ từ giữa năm 2019 đến nay.
Làm đàn chim yến tự nhiên suy giảm đáng kể và có nơi mất từ 30 đến 40%. Thì các cái thành viên của ban bảo vệ chim yến của Hội Yến Sào tỉnh Phú Yên đã có đi thị sát và nắm bắt thông tin khi.
Từ những chủ hộ nuôi yến trên địa bàn toàn tỉnh Phú Yên. Nhưng có những cái trường hợp thì đối tượng bẫy chim rất là manh động. Trước thực trạng trên, ngoài biện pháp tuyên truyền, Hội Yến Sào tỉnh Phú Yên và Việt Nam đang đề nghị chính quyền các địa phương và các cơ quan chức năng sớm vào cuộc ngăn chặn.
Xử lý nghiêm hành vi săn bắt chim yến trái phép để bảo vệ nguồn lợi kinh tế đang được các doanh nghiệp và người dân đầu tư phát triển.